Ba ngày qua, thời tiết tại Quảng Ngãi diễn biến phức tạp.
Sóng lớn, biển động nên các tuyến hàng hải, thủy nội địa ra đảo Lý Sơn đã tạm dừng hoạt động.
Do đóng cảng nên lượng du khách và người dân dồn ứ và không vào được đất liền.
Trong sáng nay, Quảng Ngãi đã huy động tàu thuyền và nỗ lực đưa hành khách vào đất liền trước khi biển động trở lại.
Trong ngày 30 tháng 1, Ban Quản lý Cảng Sa Kỳ đã huy động được 7 tàu siêu tốc vận chuyển hành khách từ đảo Lý Sơn vào đất liền.
Với sức chứa từ 300 đến 700 hành khách mỗi tàu, hơn 5.000 người dân và khách du lịch được đưa vào bờ an toàn.
Địa phương rồi tàu vận tải là cũng tạo điều kiện cho để hành khách rồi người địa phương về quê ăn Tết.
Có chuyến đi phải kịp vào việc công tác, làm việc.
Khách du lịch họ cũng vào ra thường xuyên, khỏi ùn ứ cái vận chuyển vận tải của mình.
Mỗi ngày sẽ mỗi đầu cảng có 15 đến 17 lượt tàu.
Đã đáp ứng nhu cầu đi lại của hành khách.
Lượng khách tăng so với năm 2019 nhưng lượt tàu giảm.
Với lý do là lượt tàu giảm là năm nay cái tàu to và cái số ghế nó cao hơn.
Dự kiến công tác đưa đón tất cả hành khách từ đảo Lý Sơn vào bờ sẽ hoàn thành trong ngày 31 tháng 1.
Trước khi biển động trở lại trong những ngày tới.
Tỉnh Quảng Ngãi cũng triển khai nhiều biện pháp nhằm bảo đảm an toàn cho người dân trước diễn biến thời tiết như hiện nay.